Thưa quý vị, như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, Thủ tướng Italia Matteo Renzi đã thừa nhận thất bại và tuyên bố từ chức ngay sau khi kết quả cuộc trưng cầu ý dân tại nước này vào ngày 4 tháng 12 vừa qua được công bố với chiến thắng áp đảo của phe nói không với cải cách hiến pháp.
Kết quả trưng cầu ý dân được coi là một thắng lợi cho nhiều đảng phái đối lập ở nước này, dẫn đầu là phong trào Năm Sao theo chủ nghĩa dân túy.
Đứng sau làn sóng phản đối kế hoạch cải cách của ông Renzi chính là phong trào 5 sao, một phong trào đấu tranh chống lại những quan điểm, nguyên tắc kinh tế xã hội chính thống.
Đứng đầu phong trào này là Beppe Grillo, một diễn viên hài kịch, Matteo Salvini, nhà lãnh đạo Đảng Liên đoàn miền Bắc có quan điểm chống nhập cư, và cựu Thủ tướng Silvio Berlusconi, một ông chủ truyền thông lớn.
Lãnh đạo M5S Beppe Grillo kêu gọi một cuộc bầu cử càng sớm càng tốt.
mục tiêu của m năm s là sẽ giành chiến thắng
Là sẽ giành chiến thắng trong kỳ tổng tuyển cử sắp tới và tiếp đến là xem xét lại mối quan hệ giữa Italia và Liên minh châu Âu EU.
Kết quả trưng cầu của Italia một lần nữa chứng minh được sức mạnh đang lên của chủ nghĩa dân túy ở châu Âu, thứ mà cách đây 5 tháng khiến cả thế giới sửng sốt khi Anh chọn rời khỏi EU.
Nền kinh tế lớn thứ ba ở Eurozone giờ đang đứng trước một cuộc khủng hoảng chính trị.